Vào đêm ngày 27 và rạng sáng ngày 28 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Hình sự, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động, Công an các quận huyện thị xã, các tổ công tác 141, Công an thành phố Hà Nội đã đồng loạt triển khai phương án chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Quá trình làm nhiệm vụ, các tổ công tác đặc biệt đã hóa trang, kịp thời dừng xe kiểm tra lập biên bản, tạm giữ 22 xe máy và 30 quái xế, bàn giao cho công an các quận Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Ngoài việc tăng cường lực lượng cảnh sát 141 hóa trang mật phục, phối hợp với các chốt công khai, tại cửa ngõ thủ đô, đơn vị đã tổ chức tuần tra chặn bắt khi phát hiện các đối tượng nghi vấn, không để tụ tập thành nhóm gây mất an ninh trật tự.
Kế hoạch duy trì xuyên suốt, đặc biệt là trước trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 sắp tới.